Một số tin tức về an ninh trật tự, hai đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá qua mạng Internet liên tỉnh quy mô lớn.
Với tổng số tiền giao dịch hơn 4,8 tỷ đồng vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk khởi tố và bắt tạm giam.
Đó là Lê Văn chú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột và Nguyễn Anh Tuấn chú tại quận Kiến An, Hải Phòng.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào tháng 10 năm 2021, Tuấn đã rủ Văn tham gia cá độ bóng đá.
Sau đó Tuấn liên hệ với Đỗ Trường Giang, chú quận 12 tp hcm, mua một tài khoản cá độ bóng đá với giá là 600 triệu đồng.
Từ tài khoản tổng này, hai đối tượng đã chia nhỏ làm 7 tài khoản con rồi giao cho các con bạc tổ chức cá độ bóng đá thắng thua bằng tiền.
Sau khi xác định được vai trò và chỗ ở của các đối tượng, lực lượng công an đã bắt giữ Tuấn và Văn. Riêng đối với đối tượng Giang đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Chỉ hơn 2 tháng qua, các đối tượng này đã tổ chức cá độ với các con bạc ở nhiều tỉnh thành phố với tổng số tiền hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, đối tượng Văn còn tham gia cá độ vào một tài khoản khác với tổng số tiền 3,2 tỷ đồng.
hiện vụ án đang được công an tp hcm tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan